Mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV. Kính thưa quý vị, Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai là một sự kiện quốc tế chưa từng có tiền lệ được tổ chức tại Việt Nam. Sự kiện có tầm vóc và quy mô thế giới, là tâm điểm của truyền thông trên khắp toàn cầu. Chúng ta đã tổ chức thành công một sự kiện chính trị đối ngoại có ý nghĩa quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Nam triển khai các dự án sản xuất kinh doanh. Ông Philipp Rösler chia sẻ, thời gian tới sẽ tiếp tục đẩy mạnh những hoạt động hợp tác, hỗ trợ Việt Nam thông qua các chương trình, dự án của mô hình ngôi nhà Đức tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Philippines Teodoro Lopez Locsin, ngày 6 tháng 3 năm 2019.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã thăm Philippines và đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 9 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Philippines.
Tại cuộc họp, hai bên hài lòng nhận thấy hợp tác quốc phòng an ninh tiếp tục được tăng cường, khẳng định tiếp tục đẩy mạnh hợp tác tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Chống khủng bố, cướp biển, tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Về hợp tác kinh tế, hai bên nhất trí tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước tăng cường hợp tác đầu tư, kinh doanh, phấn đấu duy trì tăng trưởng của kim ngạch thương mại hai chiều ở mức trên 20% một năm.
Hai bên khẳng định tiếp tục hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Hai bên cũng trao đổi sâu và cùng chia sẻ quan ngại về những diễn biến gần đây ở Biển Đông, nhấn mạnh tầm quan trọng chiến lược của việc bảo đảm hòa bình, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp, kiềm chế, không làm phức tạp tình hình, không quân sự hóa, tôn trọng luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Kết thúc kỳ họp, hai bên đã ký biên bản thỏa thuận của kỳ họp và chương trình hành động triển khai đối tác chiến lược Việt Nam Philippines giai đoạn hai nghìn.
Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã hội kiến Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte tại phủ Tổng thống Philippines.
Tại cuộc hội kiến, Tổng thống Duterte nhấn mạnh tầm quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam và đánh giá cao kết quả của kỳ họp lần thứ 9 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương Việt Nam Philippines.
Coi đây là cơ chế quan trọng hàng đầu để không ngừng thúc đẩy hợp tác song phương đi vào chiều sâu vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 3, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Pani Yathotu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Lâm Đồng.
Tham dự buổi làm việc với đoàn sáng ngày bảy tháng 3.
Có lãnh đạo Văn phòng Quốc hội Việt Nam, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các cơ quan ban ngành tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã thông báo tóm tắt về tình hình kinh tế xã hội.
Cơ chế một cửa trong lĩnh vực du lịch và hoạt động quản lý nhà nước đối với tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Pani Yathotu cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Lào đã đặt nhiều câu hỏi.
Bày tỏ sự quan tâm tới các kinh nghiệm, giải pháp, cách làm mà tỉnh đã thực hiện để đạt được kết quả trên.
Cụ thể như vấn đề quy hoạch đô thị hiện đang là vấn đề thách thức của nước bạn.
Cách thức phát triển du lịch để trở thành thành phố du lịch như Đà Lạt.
Kinh nghiệm sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, các tiêu chí để xây dựng đề án thành phố thông minh.
Đặc biệt là cách thức của Lâm Đồng trong việc giải quyết vấn đề đói nghèo của người dân.
Chiều ngày.
chào các bạn
Tháng 3 tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tiếp đoàn đại biểu nhóm nghị sĩ hữu nghị Bỉ Việt Nam.
Của Nghị viện Bỉ do ngài George Dallerman, chủ tịch nhóm làm trưởng đoàn sang thăm làm việc tại Việt Nam.
từ ngày mùng bảy đến ngày mười một tháng ba năm hai nghìn mười chín
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị.
Hợp tác nhiều mặt với Vương quốc Bỉ và các nước Liên minh châu Âu EU.
Chuyến thăm của đoàn lần này không chỉ thúc đẩy, làm sâu sắc mối quan hệ hữu nghị, hợp tác.
Giữa nhóm nghị sĩ hữu nghị của hai nước Việt Nam Bỉ.
Mà còn làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa cơ quan lập pháp cao nhất của hai nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội mong rằng Nghị viện Bỉ ủng hộ thúc đẩy EU sớm ký chính thức.
Và phê chuẩn Hiệp định Tự do Thương mại EVFTA, đánh giá cao sự phát triển của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Bỉ Việt Nam George Dallerman bày tỏ sự ủng hộ Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Ông cũng nhấn mạnh việc thúc đẩy quan hệ nghị viện hai nước.
Sẽ góp phần thúc đẩy mối quan hệ Bỉ và Việt Nam ngày càng phát triển.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That is the end of the notable news.
Sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ người phát ngôn Bộ Ngoại giao, bà Lê Thị Thu Hằng.
Để cùng khám phá những câu chuyện hậu trường thú vị.
Để bảo đảm cho hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên diễn ra suôn sẻ. In Vietnam Stories today, we will meet the Foreign Ministry.
Spokeswoman Lê Thị Thu Hằng to discover interesting behind-the-scenes stories of the work to ensure the success of the DPRK USA Summit. Bà Lê Thị Thu Hằng, sinh năm 1972, tốt nghiệp thạc sĩ về truyền thông quốc tế và ngoại giao năm 2015.
Tại Đại học Đông Anglia, Học viện Ngoại giao London.
Từ tháng 1 năm 2012.
Đến tháng 7 năm 2015.
Phó Đại sứ Việt Nam tại Anh Quốc.
Từ tháng 10 năm 2015.
Đến tháng 4 năm 2017.
Vụ trưởng Vụ Thông tin và Văn hóa Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài.
Từ tháng 4 năm 2017 đến nay.
Vụ trưởng Vụ Thông tin và Báo chí.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn người phát ngôn đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa bà, Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên là một sự kiện chưa từng có tiền lệ ở Việt Nam.
Việt Nam chúng ta thì có một quãng thời gian rất là ngắn.
Để chuẩn bị về tất cả các mặt từ lễ tân hậu cần.
Và trong đó đặc biệt là thành lập hẳn một trung tâm báo chí quốc tế.
Vậy thì chỉ với một cái quãng thời gian ngắn ngủi là 10 ngày như thế.
Thì công tác để chuẩn bị để thành lập được trung tâm này thì được diễn ra như thế nào ạ?
Đúng là cái hội nghị thượng đỉnh lần này.
Chúng ta có một cái thời gian chuẩn bị ngắn nhất từ trước đến nay.
Và trong một cái quãng thời gian không đến 10 ngày đâu ạ, chỉ có một tuần thôi.
Khi chúng tôi chính thức tiếp quản cái mặt bằng.
Từ trung tâm, từ Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô.
Và kết thúc vào ngày 23 tháng 2 khi mà có cái lễ khai trương chính thức trung tâm báo chí.
Thì đây phải nói là cái nỗ lực phi thường của một cái tập thể.
Từ lãnh đạo, cán bộ, công nhân và người lao động của rất nhiều bộ ngành ở trung ương.
Sở ngành của thành phố Hà Nội và đặc biệt là của các doanh nghiệp.
Trong đó phải kể đến là doanh nghiệp.
Hai cái doanh nghiệp viễn thông hàng đầu của chúng ta.
Đấy là Viettel và VNPT.

Trong một cái khoảng thời gian ngắn như vậy.
Thì chúng tôi đã triển khai một cái khối lượng công việc phải nói là rất là đồ sộ.
Một cái hạ tầng rất là cũ kỹ của Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô.
Sau hơn 30 năm xây dựng thì gần như là phải làm hoàn toàn mới.
Từ hệ thống điện rồi đến tận hệ thống vệ sinh, cấp thoát nước.
Và đặc biệt là chúng ta phải đưa một cái hạ tầng viễn thông hiện đại nhất.
Và có cái công suất lớn nhất từ trước tới nay ở Việt Nam.
Và phải nói là chúng tôi đã nỗ lực làm ngày làm đêm, không quản giờ giấc.
Và đặc biệt là đấy là cái sự phối hợp rất là nhịp nhàng của tất cả các đơn vị cùng tham gia.
Để có cái kết quả là trung tâm báo chí được đánh giá là một cái trung tâm báo chí hiện đại nhất.
Và đặc biệt là có nhiều tiện ích nhất đối với phóng viên nước ngoài.
Tôi vẫn còn nhớ là trong một buổi giao lưu chia sẻ những thông tin về hội nghị thượng đỉnh với thế hệ trẻ.
Đoàn Thanh niên Bộ Ngoại giao thì bà có nói là đây là một sự kiện có nhiều thứ nhất.
Vâng, cụ thể ở đây là nhất về những điểm gì ạ?
Đúng là cái sự kiện này nó rất là đặc biệt.
Chúng ta đã có những cái, phải nói là những cái kỷ lục.
Thứ nhất là cái thời gian chuẩn bị ngắn nhất từ trước đến nay.
Cái thứ hai nữa là cái số lượng phóng viên nước ngoài vào Việt Nam tác nghiệp là đông nhất.
Trong cùng một thời điểm là đông nhất từ trước tới nay.
Cái thứ ba nữa là chúng ta đã triển khai được một cái trung tâm báo chí.
Như tôi nói, trên một cái quy mô diện tích lớn nhất với hơn 30.000 m2.
Có thể đảm bảo cho gần 4.000 phóng viên tác nghiệp cùng một lúc.
Với một cái hạ tầng viễn thông hiện đại nhất và có công năng lớn nhất.
Đồng thời là có nhiều tiện ích phục vụ cho phóng viên nhất.
Và tôi vẫn nói đùa là phóng viên thì là sướng nhất.
Bởi vì là được hưởng rất là nhiều các cái điều kiện thuận lợi.
Rồi các tiện ích, ví dụ như là ăn uống.
Rồi kể cả đi lại miễn phí.
Và có các cái tour tham quan miễn phí cho phóng viên.
Vâng, cá nhân tôi thì cũng là người trực tiếp được tác nghiệp.
Và được có thể dùng từ là được chăm sóc ở trung tâm báo chí.
Thực sự rất là tuyệt vời.
Bởi vì là tôi thấy là chưa bao giờ tôi được tác nghiệp ở đâu mà thuận tiện.
Và gọi là được chiều đến như thế.
Thế nhưng mà tôi vẫn rất là tò mò bởi vì sao?
Bởi vì trung tâm báo chí thì hoạt động 24 trên 24.
vậy thì trong quá trình
Vậy thì trong quá trình hoạt động đấy.
Chúng ta có gặp phải những cái khó khăn gì?
Hay là chúng ta có để xảy ra những cái sơ suất gì hay không?
Điều rất là đáng mừng và cũng là một cái nguồn động viên.
Cho tất cả những người tham gia thiết lập và vận hành Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Là chúng tôi đã vận hành thông suốt 4 ngày.
24 trên 24 từ ngày 26 cho đến hết ngày mùng 1 tháng 3.
Và trong suốt quá trình đó thì không xảy ra.

Bởi vì chúng ta đã có một cái sự chuẩn bị rất là kỹ.
Ví dụ như là chúng ta có hai hệ thống internet cùng một lúc.
Hệ thống internet có dây và hệ thống internet không dây.
Chúng ta có một cái hệ thống điện.
Ngoài cái điện lưới ra thì chúng ta có các hệ thống điện dự phòng.
Mà công suất cái điện lưới ở đây là nó gần gấp rưỡi với cái nhu cầu thực.
Cho nên là rất là mừng là về mặt kỹ thuật thì không có một cái sự cố nào xảy ra.
Và phóng viên thì không gặp bất kỳ một cái khó khăn nào.
Để vận hành và quản lý một cái trung tâm báo chí quốc tế lớn như vậy.
Thì nó không chỉ là ở tầm quản lý và vĩ mô.
Mà nó nhiều khi ấy, mình như một người quản gia ấy.
Mình phải chăm lo từ những cái chi tiết nhỏ nhất.
Nói thật là ví dụ như chi tiết của cái nhà vệ sinh.
Đảm bảo làm sao phải sạch sẽ, đảm bảo vệ sinh.
Thế rồi chi tiết từ bữa ăn cho phóng viên.
Chi tiết từ cái việc đi lại cho phóng viên.
Sao cho nó thuận lợi.
Tất cả những cái đó thì tôi nhận được cái đánh giá rất là tích cực của phóng viên nước ngoài.
Nói về kỷ niệm chẳng hạn.
Thì tôi thấy là một cái ấn tượng chẳng hạn, là cái ấn tượng của tôi đối với hai nhóm phóng viên.
Nhóm thứ nhất là nhóm phóng viên của Fox.
Truyền hình Fox của Mỹ chẳng hạn.
Thì anh ấy đánh giá, anh bảo là cái trung tâm báo chí quốc tế của Hà Nội lần này.
Nó vượt cả kỳ vọng của anh ấy.
Và nó hoàn hảo từng chi tiết từ cái nhà vệ sinh.
Và một cái đánh giá nữa của phóng viên của hãng.
Của một cái tờ báo của người Việt Nam tại California, Hoa Kỳ.
Thì anh ấy chia sẻ là rất là tự hào.
Tự hào khi đưa tin về một cái sự kiện mà nó quyết định đến nền hòa bình và an ninh của thế giới, của khu vực.
Khi mà đến trung tâm báo chí.
Thì anh ấy cảm thấy là.
Có đầy đủ mọi thứ, không thiếu một cái thứ gì.
Và được tạo những điều kiện tốt nhất.
Thì đấy là những cái ấn tượng và những cái kỷ niệm mà tôi cho rằng.
Là những cái lời động viên vô giá đối với tất cả chúng tôi.
Trong suốt quá trình tác nghiệp tại trung tâm báo chí.
Để mà quá trình tác nghiệp của các phóng viên diễn ra một cách thuận lợi như vậy.
Thì chắc chắn là sẽ có nhiều đơn vị cùng phối hợp để có thể đảm bảo sự thành công.
Vậy thì không biết là cá nhân bà.
Hay nói rộng hơn là.
Ngoại giao thì chúng ta gặp khó khăn gì trong vai trò điều phối hay không ạ?
Tôi có thể nói là chúng tôi không gặp khó khăn gì trong quá trình điều phối.
Thách thức thì có, nhưng mà khó khăn thì không.
Thách thức như tôi đã nói.
Đấy là về mặt thời gian, về mặt tiến độ.
Về mặt phối hợp nhịp nhàng giữa các đơn vị rất là khác nhau.
Giữa các bộ khác nhau, giữa các ngành khác nhau.
Giữa trung ương và địa phương, giữa các doanh nghiệp với nhau.
Thế nhưng mà chúng tôi đã được cái sự hỗ trợ.
Cái sự cộng tác.
Rất là nhiệt tình.
Ở đây tôi đánh giá cao cái tinh thần trách nhiệm.
Cái ý thức trách nhiệm.
Ai cũng vào cuộc với một cái tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Ý thức được cái việc của mình làm.
Là sẽ đóng góp to lớn.
Không chỉ cho đất nước.
Mà thậm chí là mọi người đều nghĩ.
Đây là một cái sự kiện khu vực và quốc tế.
Và có tính chất quyết định.
Đến hòa bình, ổn định và an ninh.
Của cả khu vực và thế giới.
Trong suốt quá trình thiết lập và vận hành trung tâm báo chí thì.
Chúng tôi có cái nhóm công tác.
Gồm Bộ Ngoại giao.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Bao gồm cả các doanh nghiệp.
Thì chúng tôi luôn luôn trao đổi.
Và giữ liên lạc chặt chẽ.
Thậm chí là đến đêm.
Hoặc mới buổi sáng.
Sớm ra thì chúng tôi vẫn.
Liên hệ được với nhau.
Đây là cái hội nghị mà.
Chúng ta không giữ vai trò.
Chủ trì về mặt nội dung.
Cũng như chương trình.
Nội dung của chương trình là do hai phía Hoa Kỳ.
Và Triều Tiên quyết định. Chúng ta giữ vai trò.
Chủ nhà và.
Cung cấp cũng như là đảm bảo.
Các cái mặt về an ninh, lễ tân, hậu cần.
Và truyền thông. Hội nghị này.
Thì nó lại có cái tính bảo mật thông tin rất cao.
Cho nên gần như là chúng ta.
Ban đầu ấy, cảm tưởng.
Như chúng ta bị động.
Trong công tác chuẩn bị. Thế nhưng cuối cùng.
Thì chúng ta đã biến được cái từ bị động.
Chúng ta đã biến được thành cái thế chủ động của chúng ta.
Chủ động từ cái việc mà.
Các cái bộ nhận diện hình ảnh.
Các cái logo về hội nghị.
Các cái tấm pano trang trí.
Trực quan ấy, thì các bạn thấy.
Đấy là cái thành quả của chúng ta.
Chúng ta đã tự.
Có sáng kiến và được hai bên.
Đồng thuận, chúng ta chủ động trong việc.
Lựa chọn một cái địa điểm.
Tổ chức trung tâm báo chí quốc tế.
Nói với các bạn là chúng tôi.
Đã phải đi khảo sát.
Một số địa điểm ở Hà Nội.
Và cuối cùng chúng tôi quyết định chọn.
Cái cung văn hóa hữu nghị Việt Xô nó đảm bảo.
Được rất nhiều yếu tố. Thứ nhất là.
Nó có cái.
Không gian trong nhà đảm bảo.
Cho 3-4 nghìn con người.
Cái thứ hai nữa, nó rất là thuận lợi về.
Mặt giao thông vì ở.
Trung tâm của thủ đô Hà Nội. Nhưng đặc biệt.
Nữa mà cái điều mà chúng ta.
Làm được và về sau chúng ta thấy.
Là rất là thành công. Đấy là.
Khi các bạn ở trung tâm báo chí.
Chị bước ra ngoài.
Sảnh thôi các bạn sẽ cảm nhận được.
Đấy là Hà Nội, đấy là Việt Nam.
Cái này nó rất là quan trọng trong việc quảng bá.
Hình ảnh của Việt Nam ra thế giới thông qua truyền thông nước ngoài.
Rõ ràng là thông qua.
Sự kiện lần này thì chúng ta thấy được bản lĩnh.
Thấy được trí tuệ.
Thấy được trách nhiệm của các cán bộ.
Và nói rộng hơn là của các cấp.
Các ngành trong việc hoạt động quốc tế.
Vậy thì bà chia sẻ niềm tự hào.
Này như thế nào ạ?
Tôi vẫn nói với cán bộ trẻ.
Của Bộ Ngoại giao ấy, qua cái hội.
Nghị này thì mình càng khẳng định được.
Là không có cái gì mà Việt Nam không làm được.
Xứng đáng để cả Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Lựa chọn là cái nơi.
Hai nhà lãnh đạo gặp nhau.
Để đàm phán.
Tìm ra những cái giải pháp.
Cho hòa bình.
Cũng như là ổn định.
Trong khu vực và trên thế giới.
Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc.
Cái vai trò chủ nhà được.
Cả Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Lẫn bạn bè.
Trong khu vực và thế giới đánh giá rất là cao.
Tôi ngay sau khi hội nghị.
Kết thúc thì tôi đã nhận được.
Những cái lời chúc mừng.
Của các đại sứ quán ASEAN.
Tại Hà Nội.
Từ cả sứ quán Hoa Kỳ và Hàn Quốc.
Kể cả Hàn Quốc.
Đánh giá là chúc mừng là Việt Nam.
Đã hoàn thành xuất sắc cái vai trò chủ nhà.
Một cái điều mà chúng ta phải thấy.
Để có được những cái việc đó.
Là có một cái sự quyết tâm.
Một cái tinh thần trách nhiệm.
Xuyên suốt từ cấp lãnh đạo cao nhất.
Cho đến từng cán bộ.
Từng người lao động.
Cái thứ hai nữa.
Là chúng ta thấy được là chúng ta làm tốt.
Cái truyền thông đối ngoại kết.
Kết hợp với truyền thông đối nội.
Tại sao tôi nói như vậy?
Là bởi vì chúng ta đã.
Khơi dậy được cái.
Niềm tự hào, cái ý thức trách nhiệm.
Của mỗi một người dân.
Người dân khi.
Khi thấy người dân có thể kiên nhẫn.
Hàng tiếng đồng hồ trên đường.
Khi phải nhường đường.
Cho các đoàn xe của hai đoàn đi qua.
Rồi người dân.
Những cái người chủ doanh nghiệp của Hà Nội.
Đã mang những cái món ăn ngon nhất.
Để đến phục vụ cho.
Phóng viên quốc tế.
Coi như đấy là một cái đóng góp.
Vào cái công tác tổ chức của Việt Nam.
Đóng góp cho và tạo một cái.
Môi trường thuận lợi nhất.
Cho đàm phán giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên lần này?
Và câu hỏi cuối cùng tôi muốn dành.
Cho người phát ngôn đó là.
Dưới góc độ chuyên môn của mình thì bà cho rằng là.
Thông qua sự kiện này, Việt Nam của chúng ta.
Được những gì ạ?
Tôi cho rằng là cái thành công.
Lớn nhất của chúng ta.
Đấy là đã làm hoàn thành.
Xuất sắc vai trò chủ nhà.
Một cái thành công nữa.
Qua đó thì đã khẳng định được.
Cái Việt Nam.
Có đầy đủ năng lực.
Tổ chức các cái sự kiện.
Quốc tế phức tạp nhất.
Ở Việt Nam.
Một cái thành công nữa.
Đó là cái khẳng định được.
Cái vai trò và vị thế của Việt Nam.
Trên trường quốc tế.
Hoa Kỳ và Triều Tiên phải tin cậy chúng ta.
Thì mới tổ chức hội nghị tại đây.
Và qua đây thì cái.
Cũng thể hiện được.
Một cái thông điệp của Việt Nam.
Là mong muốn và sẵn sàng.
Vào cái tiến trình.
Hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như là duy trì một cái nền.
Hòa bình, ổn định.
An ninh và phát triển thịnh vượng.
Trong khu vực và trên thế giới.
Cũng nhân cái dịp này.
Với sự xuất hiện, với sự có mặt.
Của hơn 2.600 nhà báo quốc tế.
Từ 218 hãng thông tấn.
Quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thì chúng ta cũng đã biết tận dụng.
Cái cơ hội này như một cái cơ hội vàng.
Để quảng bá hình ảnh.
Của đất nước, hình ảnh con người.
Các cái thành tựu mọi mặt của chúng ta.
Đến bạn bè quốc tế.
Hàng loạt các cái tin.
Bài về Việt Nam trong một thời gian.
Diễn ra hội nghị cũng như là sau khi diễn ra hội nghị.
Hàng loạt các cái hình ảnh.
Rất là đẹp về thủ đô Hà Nội.
Rồi các cái món ăn.
Của Hà Nội.
Được CNN đưa vào top 5 món ăn.
Mà CNN bình chọn.
Thì tôi cho là đấy là những cái.
Những cái giá trị.
Không đo đếm được mà.
Mà chúng ta có được.
Có được bằng cái.
Nhiệt huyết, có được bằng cái trách nhiệm.
Và có được bằng.
Những cái nỗ lực phi thường.
Của tất cả.
Từ lãnh đạo, cán bộ.
Công nhân viên, người lao động và.
Tất cả người dân Hà Nội.
Cũng như người dân trong cả nước.
Thưa bà, tham dự chương trình ngày hôm nay của chúng ta.
Thì còn có các bạn sinh viên đến từ.
Các trường đại học khác nhau và có lẽ là lúc này.
Thì các bạn đang rất là muốn đặt câu hỏi dành cho người phát ngôn rồi ạ.
Chào các bạn.
Có bạn nào muốn đặt câu hỏi thì các em có thể.
Xin mời em.
Dạ vâng, em xin chào chị.
Và xin chào người phát ngôn ạ.
Em là Vũ Hồng Anh, em là sinh viên.
Trường Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Thì rất vui vì ngày hôm nay em.
Có mặt trong trường quay ngày hôm nay để giao lưu.
Với người phát ngôn Bộ Ngoại giao về.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Tổ chức tại Việt Nam ạ.
Thì em muốn đặt câu hỏi cho người phát ngôn.
Là như bà đã nói là.
Thông qua cái sự kiện.
Vừa rồi thì đã có sự nỗ lực.
Của tất cả những cái cơ quan.
Ban ngành, những đơn vị và người dân.
Đã tham gia vào quảng bá hình ảnh.
Đất nước và bà có thể nói rõ hơn.
Về vai trò của những người trẻ.
Những bạn trẻ, đặc biệt là.
Ở Hà Nội trong việc.
Quảng bá hình ảnh đất nước thông qua hội nghị.
Thượng đỉnh vừa rồi tại Việt Nam được không ạ? Em xin cảm ơn ạ.
Đây là một câu hỏi rất là hay, rất là thú vị.
Tôi nghĩ là.
Trong cái hội nghị thượng đỉnh vừa rồi chúng ta đã.
Huy động được, chúng ta đã.
Có được cái sự.
Đồng lòng, chung tay.
Của rất nhiều tầng lớp nhân dân.
Trong đó phải nói là đến những.
Thanh niên như ở vụ.
Thông tin báo chí của chúng tôi và trong Bộ Ngoại giao ấy.
Thì rất là trẻ.
Rất là nhiều. Phải thực sự là.
Trong cả cái quá trình diễn ra hội nghị như vậy.
Thì cái sức trẻ.
Là nó thể hiện.
Và nó phát huy được nhất, bởi vì các bạn.
Hình dung ra một ngày không phải.
Làm việc 8 tiếng, không phải làm việc 12 tiếng.
Mà có khi phải làm việc
Tiếng, bởi vì trung tâm báo chí.
Là không ngủ 24 trên 24.
Và chỉ có các bạn thanh niên thì mới có một.
Một cái sức trẻ, với sự nhiệt tình.
Thì mới có thể đảm đương được.
Cái công việc như vậy. Ngoài ra.
Tôi cũng nhìn thấy có trong.
Số các phóng viên tác nghiệp.
Tại trung tâm báo chí có rất nhiều phóng viên trẻ.
Phóng viên rất trẻ, tôi nghĩ cũng chỉ.
9x thôi. Và đấy.
Cũng là những phóng viên nhiệt tình nhất.
Có trách nhiệm nhất.
Tôi đã nhìn thấy rất nhiều phóng viên.
Đứng hàng giờ.
Dưới mưa, trong đêm.
Để chờ những.
Khi mà cái đoàn xe.
Của Tổng thống Hoa Kỳ.
Hay là của Chủ tịch Kim Jong Un.
Đi qua trên các đường phố của thủ đô Hà Nội.
Rất là nhiều bạn thanh niên tình nguyện.
Mặc những áo xanh tình nguyện.
Đứng ra đường để hỗ trợ.
Cho người dân trong lúc mà phải chờ.
Đoàn xe đi qua.
Thế rồi những cái bạn trẻ.
Chăm sóc từng.
Cái cây hoa trang trí.
Trên đường phố của Hà Nội.
Thực sự là tôi thấy là những cái đóng góp đó.
Tuy nhỏ bé nhưng mà.
Nó đã góp phần lên cả một cái.
Sức mạnh tập thể vô cùng to lớn.
Để chúng ta có thể hoàn thành được.
Một cái sự kiện.
Lớn như vừa rồi.
Xin cảm ơn những chia sẻ hết sức thú vị của người phát ngôn.
Trong chương trình ngày hôm nay và một lần nữa.
Cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Kính chúc bà sức khỏe, hạnh phúc và thành công ạ.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị.
Cùng đến với tiểu mục Việt Nam yêu thương.
quý vị vừa theo dõi tiểu mục việt nam yêu thương

hội nghị thượng đỉnh hoa kỳ triều tiên
Nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Lần thứ hai đã kết thúc.
Nhưng cho tới giờ phút này.
Có lẽ vẫn là những ngày khó quên.
Với người dân thủ đô, người dân Việt Nam.
và hàng ngàn nhà báo quốc tế.
Có thể nói, ấn tượng lớn không chỉ đến.
Từ thành công trong khâu tổ chức.
Cảm xúc đến từ những điều rất nhỏ, rất nhiều phóng viên quốc tế đã phải thốt lên.
Hiếm ở đâu mà chúng tôi được tiếp đón.
Nồng hậu và chú đáo đến như vậy.
Những món ăn ngon nước tiếng của Việt Nam.

Chả hay bún thang.
Được chế biến bởi những bàn tay của các nghệ nhân hàng đầu.
Và được phục vụ miễn phí tại trung tâm báo chí.
Một lần nữa lại làm say lòng.
Hàng ngàn phóng viên quốc tế.
Đến từ khắp nơi trên.

Có thể nói, ẩm thực đã trở thành một sứ giả đặc biệt.
Một kênh ngoại giao văn hóa hiệu quả.
của thương hiệu du lịch việt nam
Thương hiệu du lịch Việt Nam.
kể đây khoảng sáu bảy năm

Tôi thấy đồ ăn Việt Nam rất ngon, tuyệt vời.
Tôi thích nhiều món ở đây.
Nhưng thích nhất là món phở, hương vị của nó thật tuyệt vời.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam.
Tôi thấy đồ ăn Việt Nam cũng có nhiều nét tương đồng.
Với đồ ăn Trung Quốc.
Và tôi khá là thích.
Mọi sự hỗ trợ của Việt Nam dành cho báo chí.
Đều rất tuyệt vời.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm là một trong.
Quan trọng được quan tâm hàng đầu.
Theo đó, các sản phẩm được lựa chọn.
Để phục vụ chính thức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Phải trải qua quy trình kiểm định nghiêm ngặt.
Các đơn vị cung cấp phải đáp ứng.
Các tiêu chuẩn không chỉ của Việt Nam.
Mà cả Hoa Kỳ, tức là của thế giới.
Chúng ta chưa tổng hợp cái chi phí đó.
Nhưng tôi nghĩ là không nhiều.
Trong đó thì Văn phòng Chính phủ.
Cũng huy động những cái doanh nghiệp.
Người ta sản xuất những cái sản phẩm.
Của chúng ta.
Tôi nói ví dụ như Latifood.
Là một doanh nghiệp mà sản xuất.
Nước ép trái cây.
Là cái sản phẩm mà sản xuất.
Từ Việt Nam, trái cây của chúng ta.
Nhưng cái dây chuyền công nghệ là của Mỹ.
Với mỗi một món ăn.
Thì đằng sau nó là cả những câu chuyện.
Rất hấp dẫn, thú vị.
để thu hút khách quốc tế.
Ẩm thực Việt Nam chính là một sứ giả.
Trong ngoại giao của Việt Nam.
Cũng như là sứ giả cho du lịch Việt Nam.
Để quảng bá Việt Nam ra nước ngoài.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần.
Của truyền hình nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of our Foreign Affairs magazine coverage.
By Nhân Dân TV for this week.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân. We are looking forward to receiving your feedback and comments as well.
To your remote relatives via our Facebook page at Truyền hình Nhân Dân. Hoặc địa chỉ email.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại.
Trong các chương trình tiếp theo.